Đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia do đồng chí Samdet Heng Samrin.
Chủ tịch danh dự Đảng Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Đã vào viếng đồng chí Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia thể hiện tình cảm sâu sắc.
Tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, đoàn đại biểu đã dâng hương.
Và dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Người anh em, người đồng chí, đồng đội, người bạn Việt Nam hết sức gần gũi.
Thân thiết với đất nước Campuchia.
Để lại nhiều dấu ấn trong công cuộc giải phóng nhân dân Campuchia khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước Campuchia.